Một đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp vừa bị lực lượng công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội lập chuyên án đấu tranh bắt giữ.
Đó là Bùi Thế Trung sinh năm 1978, có hộ khẩu thường trú tại N3B, khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính, quận Thanh Xuân.
Trung sử dụng một chiếc xe ô tô hiệu Toyota 15 chỗ và biến chiếc xe thành xưởng cơ khí di động phục vụ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Công an quận Thanh Xuân cho biết từ tháng 5 năm 2015, trên địa bàn quận đã xảy ra một số vụ trộm cắp tài sản.
Đối tượng cắt khóa đột nhập vào các gia đình trộm cắp két sắt, tiền vàng gây hoang mang cho nhiều hộ dân.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân đã xác lập chuyên án đấu tranh và đến ngày 15 tháng 6 đã có đủ căn cứ xác định đối tượng Bùi Thế Trung chính là thủ phạm gây ra án.
Trung mang vỏ bọc là nghề lái xe và có chiếc xe Toyota 15 chỗ. Hàng ngày Trung đánh xe đi tìm các gia đình sơ hở để đến đêm gây án.
Xác định được địa điểm, khoảng 2 giờ sáng, Trung sẽ đánh ô tô đến khu vực gây án, sau đó dùng các công cụ như kìm thủy lực, mỏ lết, xà cầy, đèn khò, khoan, bộ nguồn kích điện, phá khóa, đột nhập trộm cắp tài sản.
Khi bị bắt giữ, lực lượng công an phát hiện chiếc xe Toyota 15 chỗ biển kiểm soát 29B 11372 của Trung đã tháo ba hàng ghế sau để làm chỗ chứa các công cụ phương tiện gây án cũng như tài sản trộm cắp được.
Theo nhận định của cơ quan công an, các công cụ gây án của Trung có thể phá được bất kỳ loại khóa cửa nào.
Bước đầu xác định đối tượng đã gây ra 8 vụ đột nhập trộm cắp trên địa bàn quận Thanh Xuân và quận Hoàng Mai.